Tuyến đường tỉnh lộ 558B tại huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình là tuyến đường huyết mạch kết nối trung tâm huyện với nhiều xã.